Để phát triển nông nghiệp bền vững, chìa khóa là phải ứng dụng khoa học và công nghệ vào sản xuất.
Và để làm được điều này thì đòi hỏi cần tăng cường nguồn nhân lực đầu tư cho nông nghiệp.
Đặc biệt là công tác nghiên cứu và ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào thực tế sản xuất.
Đây là trang trại nuôi gà đẻ trứng được thiết kế 6 tầng của công ty cổ phần tập đoàn Baraco Việt Nam.
Với công nghệ này, chỉ với diện tích 1.200 m hai có thể nuôi được 50.000 con gà.
Cao hơn gấp 7 lần so với cách nuôi thông thường.
Tuy nhiên, toàn bộ công nghệ này công ty phải nhập từ Đức về.
Với tổng số tiền đầu tư 20 tỷ đồng trên một chuồng, vì trong nước vẫn chưa sản xuất được.
Trong cái định hướng phát triển từ năm 2000 thì tập.
Đoàn đã xác định, ban lãnh đạo tập đoàn đã xác định là cái khâu là tập trung vào cái đầu tư vào khoa học công nghệ.
Để làm cái mục tiêu để từ đó chúng tôi có thể là nâng cao được cái năng suất.
Cũng như là đặc biệt là cái chất lượng sản phẩm.
Không chỉ nhập công nghệ chăn nuôi.
Hiện nay công ty cũng phải nhập các giống vật nuôi để tạo ra các sản phẩm trứng giàu dinh dưỡng.
Như trứng gà xanh, trứng gà DHA, selen từ nước ngoài về.
Điều này cho thấy nhu cầu của doanh nghiệp về ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật trong nông nghiệp là rất lớn.
Tuy nhiên, hiện nay có một thực tế, đó là nhiều công trình nghiên cứu khoa học trong nước.
Dù được đánh giá cao, thậm chí nhận giải thưởng, nhưng tính ứng dụng vào thực tiễn lại rất hạn chế.
Tại diễn đàn về ứng dụng kết quả nghiên cứu tiến bộ khoa học và công nghệ.
Vụ nông nghiệp nông thôn mới được tổ chức gần đây.
Nhiều nhà khoa học cũng đã chỉ ra những bất cập trong công tác này.
Theo tôi nghĩ, đến bây giờ phải khoán cho khoa học kỹ thuật.
Tôi yêu cầu là anh làm ra tôi cái giống này, chất lượng như thế này, nếu làm được tôi thưởng.
Chứ không theo một cái cơ chế tài chính rất là lằng nhằng, không động viên nhà khoa học.
Những công trình mà khoa học có cái sự mà bền vững mãi với thời gian là anh phải đưa được vào sản xuất và phải làm được ra tiền.
Cái quan trọng nhất là.
Đưa được vào sản xuất cho doanh nghiệp và cho nhân dân, ra được tiền, tiền ấy lại phục vụ lại cho công tác nghiên cứu.
Chứ không phải là ra được những công trình để đem đi triển lãm hay là trưng bày mấy bài báo ở quốc tế là xong.
Ngành nông nghiệp có đóng góp tới 20% GDP cho đất nước mỗi năm, nhưng tổng kinh phí đầu tư cho nông nghiệp chỉ có 6%.
Do nguồn lực đầu tư ít nên công tác nghiên cứu và ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật trong nông nghiệp cũng rất hạn chế so với các lĩnh vực khác.
Cùng với đó là cơ chế quản lý nhà nước về lĩnh vực này cũng còn nhiều bất cập.
Nên đã không thu hút được nguồn chất xám của các nhà khoa học đầu tư nghiên cứu cho lĩnh vực nông nghiệp nông thôn.